Với tội danh giết người cướp tài sản, bị cáo Lê Văn Thành, 25 tuổi, trú tại huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk vừa phải nhận bản án tử hình.
Theo cáo trạng vào rạng sáng ngày 12 tháng 11 năm 2020, Thành đi xe khách từ tỉnh Bình Dương về Đắk Lắk.
Trên đường đi, Thành đã gặp ông Nguyễn Văn Đông, 56 tuổi, trú tại huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk, hành nghề xe ôm, nảy sinh ý định giết ông Đông để cướp chiếc xe máy.
Khi đến đường Y Moan, phường Tân Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột, Thành đã lấy trong ba lô một con dao dài 30 cm đâm liên tiếp vào người ông Đông khiến nạn nhân tử vong.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo tử hình về tội giết người, 3 năm tù giam về tội cướp tài sản. Tổng hình phạt mà bị cáo Lê Văn Thành phải chấp hành là.